Thưa quý vị và các đồng chí, vào chiều nay, Quốc hội tiếp tục làm việc tại hội trường thảo luận về tình hình kinh tế xã hội.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu đã đề cập tới vấn đề mà dư luận quan tâm về bộ sách giáo khoa lớp 1 còn nhiều hạt sạn.
Thảo luận tại phiên họp, đại biểu Đặng Thị Phương Thảo, đoàn Nam Định cho biết.
Tháng 9 năm 2020, ngành giáo dục bắt đầu triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới, trong đó sử dụng sách giáo khoa mới cho học sinh lớp 1.
Đại biểu cho rằng bước đầu thực hiện đương nhiên có những sai sót, nhưng có nhiều bất cập nổi lên thì cần phải nhìn nhận lại.
Điều đáng nói là những hạt sạn của sách giáo khoa lớp 1 mới chỉ được phát hiện khi đưa vào giảng dạy.
Ở một số nơi đã xảy ra tình trạng bắt ép học sinh mua thêm sách tham khảo.
Cá biệt có những phụ huynh đã phải bỏ ra hàng triệu đồng để mua sách giáo khoa lớp 1 cho con, cùng với cả các sách tham khảo.
Ngoài ra, sách giáo khoa tiếng Việt ở một số bộ sách còn có sự thiếu trong sáng.
Về ngôn ngữ, thiếu hệ thống logic và chưa khai thác được kho tàng văn hóa dân gian của Việt Nam, dẫn tới giáo viên phải vừa dạy và vừa điều chỉnh.
Đây là một tình trạng thực tế và đang để lại dư luận không tốt.
Điều đáng nói là những tồn tại này chỉ đến khi chính thức đi vào sử dụng thì mới bộc lộ.
Và không được phát hiện sớm hơn từ quá trình biên soạn, thẩm định hay là quá trình phê duyệt để ban hành.
Là đại biểu đang công tác trong ngành giáo dục, bản thân tôi cảm thấy rất tiếc về sự cố này.
Để không đánh đồng quy kết tất cả.
Các bộ sách giáo khoa lớp 1 đều có vấn đề.
Đại biểu Thảo cũng đề nghị cần làm rõ có hay không tình trạng sai sót.
Nếu có thì sai ở đâu, thuộc những cuốn nào, bộ sách nào, trách nhiệm xử lý khắc phục hậu quả thuộc về ai.
Quan điểm của tôi là sách giáo khoa thì đã sai, bắt buộc phải sửa.
Và không thể để một thế hệ học sinh trẻ của chúng ta phải học sách giáo khoa sai sót như vậy.
Do đó, đối với các bộ sách giáo khoa lớp 1 đang lưu hành trên thị trường.
Tôi đề nghị Chính phủ chỉ đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tạm dừng thực hiện. Cần khẩn trương tiến hành rà soát và cho thẩm định lại toàn bộ các sách giáo khoa này.
Mặt khác, thu hồi sách giáo khoa để chỉnh sửa là việc làm có phạm vi lớn.
Không còn là nội bộ trong ngành giáo dục.
Nó có đối tượng chịu tác động rất rộng, từ học sinh, giáo viên, phụ huynh tới nhà trường, các địa phương.
Và kéo theo cả sự vào cuộc của nhiều cơ quan.
Để khắc phục dự kiến sẽ tốn kém về tiền của.
Gây ảnh hưởng tới việc sử dụng tài sản cá nhân, tổ chức tới tài sản của nhà nước.
Vì vậy, để tránh làm tăng bức xúc cho nhân dân, tôi đề nghị cần có sự vào cuộc của cơ quan điều tra.
Tranh luận với đại biểu Đặng Thị Phương Thảo, đại biểu Bùi Văn Phương, đoàn Ninh Bình cho rằng.
Việc biên soạn sách giáo khoa là vấn đề rất lớn, có thể nói ngành giáo dục đã hết sức cố gắng.
Tuy nhiên, có một số thiếu sót không tránh khỏi, nhưng không phải sai sót quá nghiêm trọng.
Những cái thiếu sót ở trong sách giáo khoa chỉ là cái dạng chưa thật sự phù hợp.
Và những việc này có thể điều chỉnh và sửa được.
Ở trong cái lần tái bản tiếp theo. Và Bộ Giáo dục đã có văn bản gửi các địa phương là.
Khi các cô giáo triển khai giảng bài những cái bài có liên quan đến cái ngữ liệu này.
Thì cần có điều chỉnh cho phù hợp.
Chứ chúng ta không nên hiểu là đây vấn đề sai phạm gì mà phải chuyển đến cơ quan điều tra.
Thì có thể nhân dân suy nghĩ và băn khoăn đến mức có thể là không có tốt cho nền giáo dục.
Giải trình trước Quốc hội về vấn đề đại biểu quan tâm, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ cho biết.
Sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1 bộ cánh diều.
Vừa qua có một số ngữ điệu chưa phù hợp với tâm lý trẻ.
Do đó hiện nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu những người có trách nhiệm liên quan.
Tích cực chỉnh sửa, không chỉ sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1, bộ cánh diều.
Mà các bộ sách khác cũng đang được rà soát lại.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cũng cho biết, đổi mới giáo dục cần có lộ trình.
Đổi mới sách giáo khoa cần 5 năm để thực hiện.
Năm nay là năm đầu tiên thực hiện đổi mới với 46 cuốn sách giáo khoa lớp 1.
Số lượng khá lớn, do đó không tránh khỏi sai sót.
Ngành giáo dục sẽ nghiêm túc lắng nghe để tiếp tục rà soát, hoàn thiện.
Hôm nay, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã ra thông báo về kỳ họp thứ 49.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết quả thẩm tra.
Xác minh nội dung phản ánh liên quan đến đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Ban Cán sự Đảng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm, khuyết điểm trong việc ban hành và tổ chức thực hiện.
Một số nghị quyết, quy định, quyết định về hoạt động tín dụng ngân hàng.
Gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, nhiều cán bộ đảng viên của Ngân hàng Nhà nước.
Và lãnh đạo chủ chốt một số tổ chức tín dụng vi phạm pháp luật bị xử lý hình sự.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Nguyễn Văn Bình là nghiêm trọng, gây bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, của Ngân hàng Nhà nước và cá nhân đồng chí.
Căn cứ vào nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm và quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Liên quan đến các sai phạm trong quản lý sử dụng khu đất 246 Hai Bà Trưng, quận 1, tp Hcm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư.
Xem xét thi hành kỷ luật khai trừ khỏi Đảng đối với đồng chí Hồ Thị Kim Thoa.
Nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Đồng chí Vũ Huy Hoàng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, trong thời gian giữ cương vị Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Đã có vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng đến mức phải khai trừ ra khỏi Đảng.
Tuy nhiên, do đồng chí đang mắc bệnh hiểm nghèo nên chưa xem xét xử lý kỷ luật theo quy định.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết tố cáo đối với một số trường hợp.
Và quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Thưa quý vị, vào chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Kiên Giang.
Về tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian qua.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Kiên Giang đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác.
Kết quả công tác của công an tỉnh trong thời gian qua và công tác đảm bảo an toàn đại hội đảng các cấp.
Và Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bên cạnh đó, công an tỉnh đã chủ động phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với âm mưu, hoạt động gây phức tạp.
An ninh trật tự của các thế lực thù địch, các đối tượng phản động chống đối, đẩy mạnh công tác tấn công.
Chấn áp tội phạm, thường xuyên mở các đợt cao điểm đấu tranh, chấn áp mạnh mẽ với các loại tội phạm.
Và hành vi vi phạm pháp luật. Công an tỉnh cũng tập trung tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận và đánh giá cao những kết quả.
Mà công an tỉnh Kiên Giang đã đạt được, đồng thời nhấn mạnh trong thời gian tới, công an tỉnh Kiên Giang.
Cần tiếp tục chú trọng công tác đảm bảo an ninh các vùng trọng điểm, khu vực biên giới, vùng biển.
Tiếp tục giữ vững an ninh chính trị, làm tốt công tác quản lý nhà nước về việc xuất nhập cảnh.
Cư trú, hoạt động của người nước ngoài. Bên cạnh đó, cần tiếp tục duy trì và thúc đẩy quan hệ đối ngoại.
Hợp tác quốc tế với công an và các lực lượng vũ trang các tỉnh giáp biên Campuchia nhằm chủ động phối hợp.
Giải quyết kịp thời các vụ việc nổi lên có liên quan đến an ninh trật tự ở khu vực biên giới, vùng biển.
Sáng nay, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc.
Tại công an huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Về việc tiếp tục triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ và giúp người dân khắc phục thiệt hại sau thiên tai.
Huyện Nam Trà My là một trong những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề nhất về cả người lẫn tài sản sau cơn bão số 9.
Đặc biệt là sau trận sạt lở đất lũ quét đã khiến 61 người gặp nạn, trong đó có 29 người bị thương.
Tìm được 17 thi thể và hiện còn 15 người mất tích vẫn đang trong quá trình tìm kiếm.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận.
Và biểu dương những cố gắng nỗ lực không ngừng nghỉ của lực lượng công an huyện Nam Trà My.
Trong công tác ứng cứu và tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Thứ trưởng đề nghị công an huyện phải tiếp tục khẩn trương triển khai lực lượng để nhanh chóng tìm được 15 nạn nhân.
Vẫn còn mất tích và hỗ trợ người dân khắc phục những thiệt hại sau thiên tai để người dân sớm ổn định cuộc sống.
Đoàn chúng tôi lên đây thì cũng chỉ làm hai cái nhiệm vụ.
Một là tiếp tục chỉ đạo thúc đẩy các lực lượng công an tham.
Gia để phối hợp với các lực lượng khác tiếp tục tìm kiếm những cái nạn nhân còn mất tích còn lại.
Số lượng đến nay qua báo cáo của các đồng chí là cũng còn tương đối nhiều.
Riêng ở Nam Trà My là còn 15 người chưa tìm ra.
Trà Leng là 14 người và Trà Mai là một người, đúng không ạ?
Thì cái số lượng này cũng rất là lớn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Và toàn thể cán bộ, chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Hết sức thông cảm, chia sẻ cái nỗi đau mất mát của cấp ủy chính quyền.
Và nhân dân huyện Nam Trà My nói riêng và tỉnh Quảng Nam nói chung.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, công an các đơn vị phải đảm bảo an toàn cho lực lượng.
Cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, khắc phục thiên tai.
Và sẵn sàng ứng phó với cơn bão số 10 sắp tới.
Thứ trưởng đã tặng cho Công an tỉnh Quảng Nam hai xuồng cao su, 215 áo phao, 130 đèn pin.
Loa pin, 225 mũ cối và 500 bộ áo mưa để phục vụ cho công tác phòng chống thiên tai, bão lũ.
Còn trong chiều nay, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng với đoàn công tác.
Đã làm việc tại công an huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam và Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Trung Bộ về công tác khắc phục hậu quả thiên tai và sẵn sàng ứng phó với bão số 10.
Bắc Trà My là một trong những huyện miền núi bị ảnh hưởng nặng nề của cơn bão số 9 vừa qua.
Tuy không có thiệt hại về người, nhưng bão số 9 đã khiến nhiều nhà dân tại đây bị sụp đổ, tốc mái.
Mùa màng mất trắng, hàng loạt gia súc gia cầm bị cuốn trôi.
Nhiều xã trên địa bàn đang bị chia cắt, cô lập do sạt lở đất.
Công an các địa phương, đặc biệt là công an xã đang bám dân, bám bản để hỗ trợ người dân.
Sửa chữa lại nhà cửa, thông đường.
Khắc phục thiệt hại để mau chóng trở lại với cuộc sống bình thường.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chia sẻ sâu sắc với những mất mát của người dân.
Ghi nhận sự nỗ lực của công an các đơn vị và mong muốn lực lượng công an phát huy hơn nữa.
Vai trò xung kích đi đầu để trở thành chỗ dựa vững chắc cho nhân dân.
Trong bão lũ, các đồng chí đã thể hiện được cái vai trò đầu tàu gương mẫu.
Xông pha vào những cái nơi khó khăn gian khổ nhất.
Và thực sự là.
Lực lượng công an là lực lượng cứu dân nhiều nhất.
Cống hiến rất là âm thầm lặng lẽ thôi.
Đồng thời trong cái tình thế khó khăn như vậy.
Các đồng chí cũng đã quan tâm chia sẻ với công an tỉnh bạn, huyện bạn, huyện Nam Trà My.
Thường xuyên cử lực lượng với số lượng cũng tương đối.
Lên đấy để rồi duy trì an ninh trật tự.
Rồi thực hiện các cái biện pháp cấp bách về cứu hộ, tìm kiếm cứu nạn.
Như vậy là rất là tốt.
Cũng trong chiều cùng ngày, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã có buổi làm việc.
Với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ đóng tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Trong thời gian qua, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ đã luôn có mặt kịp thời.
Ở các tỉnh miền Trung hỗ trợ người dân sơ tán đến nơi an toàn.
Và giúp dân khắc phục hậu quả sau bão lũ.
Thứ trưởng đánh giá cao tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ của đơn vị.
Và yêu cầu lực lượng cảnh sát cơ động phải luôn sẵn sàng mọi phương tiện, nguồn lực.
Để ứng phó với cơn bão số 10 sắp tới, hạn chế thấp nhất thiệt hại.
thứ trưởng đánh giá cao tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ của đơn vị
Với mức độ cao nhất để khi có lệnh thì xuất quân, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, cứu được nhiều người dân, cứu được nhiều tài sản, duy trì an ninh trật tự tại các cái địa bàn và khắc phục, giúp nhân dân, giúp chính quyền địa phương khắc phục.
thứ trưởng đánh giá cao tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ của đơn vị

Từ những hành động cứu dân giữa cơn đại hồng thủy của Thiếu tá Trần Xuân Phong nói riêng.
Và của lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh nói chung, hình ảnh những người chiến sĩ công an.
Lại càng trở nên gần gũi, gắn bó, thân thiết với người dân hơn bao giờ hết.
Cẩm Xuyên là vùng hạ du gần với hồ chứa nước Kẻ Gỗ, là vùng ngập sâu.
Và ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt lũ vừa qua của tỉnh Hà Tĩnh.
Nước lũ lên nhanh, hàng nghìn ngôi nhà của các hộ dân ngập sâu trong biển nước.
Thiếu tá Trần Xuân Phong.
Phó trưởng công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, cùng đồng đội của mình.
Đã đặt tính mạng và cuộc sống bình yên của nhân dân lên trên hết.
Không ngại hiểm nguy, vất vả, bất chấp dòng nước lũ, di rời người dân đến nơi an toàn.
Giờ đây khi bão lũ đã đi qua, nhưng anh Chu Văn Trung.
Người dân địa phương vẫn không thể quên được hình ảnh.
Anh được Thiếu tá Trần Xuân Phong cùng đồng đội đưa lên xuồng.
Để đưa đi bệnh viện cấp cứu do không may bị rắn cắn.
Trong tình thế nguy kịch, khi nước lũ ngày càng dâng cao.
Mọi nẻo đường đều chìm sâu trong nước lũ.
Hành động kịp thời của Thiếu tá Trần Xuân Phong và đồng đội.
Đã giúp anh vượt qua cơn nguy kịch, bảo vệ được tính mạng.
Đưa sang bên đến bên bệnh viện Cẩm Xuyên thì rồi là có cả xe của các anh công an giao thông rồi là.
Người đưa đón ở bên đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Sau đó thì chuyển được ra bệnh viện Hà Tĩnh.
Nhưng mà giờ thì về thì sức khỏe thì đỡ rồi, thoát qua cơn nguy kịch rồi.
Chứ em cũng chẳng biết nói gì hơn đâu.
Đúng là giờ cảm ơn các anh chị.
Với gia đình mẹ liệt sĩ Vương Thị Bắp, 95 tuổi.
Sống một mình tại xã Cẩm Quan đã thực sự xúc động và biết ơn sâu sắc.
Đến việc mẹ mình được thiếu tá Trần Xuân Phong cùng anh em dùng xuồng.
Đưa mẹ về trụ sở công an huyện Cẩm Xuyên nuôi dưỡng trong mấy ngày mưa lũ vừa qua.
Nhờ các chú và.
Đặc biệt là có chú Phong là lên là đưa được bà về ở dưới công an huyện.
Chăm sóc bà nhiệt tình chu đáo cho nên là bà.
Rồi đưa về đây các chú nói bắt xe về, nó hai điều các chú này để nhà con đưa bà về.
Lái xe đưa bà về đến nơi nhà chị an toàn.
Rất cảm ơn các chú công an huyện.
Việc khẩn trương đưa mẹ liệt sĩ Vương Thị Bắp, 95 tuổi, đến nơi an toàn.
Hay kịp thời đưa người dân đi cấp cứu tại bệnh.
Cũng chỉ là hai trong số hàng trăm người dân nơi đây đã được Thiếu tá Trần Xuân Phong.
Cùng cán bộ chiến sĩ trong đơn vị giúp đỡ trong lúc mưa bão vừa qua.
Bản thân cũng như anh em cán bộ chiến sĩ trong đơn vị đã không quản ngày đêm, khó khăn vất vả.
Để băng mình vào cơn lũ, thực hiện các nhiệm vụ sơ tán, cấp cứu, ứng cứu người bị thương.
Rồi tiếp tế cho bà con nhân dân.

Đặc biệt là sau lũ thì lực lượng công an huyện đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ xuống địa bàn.
Để giúp bà con nhân dân khắc phục hậu quả sau cơn lũ.
Nước lũ bắt đầu rút cũng là lúc thiếu tá Trần Xuân Phong mới có thời gian tranh thủ về thăm nhà.
Cũng như hàng trăm ngôi nhà của người dân vùng lũ, ngôi nhà của anh cũng bị ngập sâu.
Mọi đồ đạc, tài sản trong nhà bị nhấn chìm theo dòng nước lũ.
Nhưng hạnh phúc hơn cả là những người thân trong gia đình anh.
Đều đã được di rời đến nơi tránh trú an toàn.
Bởi ở đó cũng có những chiến sĩ công an luôn sẵn sàng vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Có thể nói rằng mưa bão ngập lụt tại các tỉnh miền Trung thời gian qua đã gây thiệt hại nặng nề.
Về người và tài sản, khiến cho cuộc sống của bà con lâm vào tình cảnh hết sức khó khăn.
Cán bộ chiến sĩ báo Công an Nhân dân, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã kêu gọi sự hỗ trợ của các mạnh thường quân tổ chức những chuyến hành trình.
Về với những vùng thiên tai để kịp thời động viên hỗ trợ bà con.
Huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Sau bão số 9, hơn 7.000 ngôi nhà bị hư hỏng nặng.
Nông lâm nghiệp, kinh tế vườn thiệt hại nghiêm trọng.
Bà Lê Thị Trinh tại xã Tiên Kỳ sống neo đơn đã được họ hàng, bà con lối xóm giúp đỡ lợp lại mái nhà bị tốc.
Nhưng vẫn chưa khỏi bàng hoàng vì những ngổn ngang sâu bão.
Việc thăm hỏi, hỗ trợ của đoàn và các mạnh thường quân hôm nay.
Phần nào đã động viên để giúp bà vượt qua những khó khăn trước mắt.
Tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam, báo Công an Nhân dân đã trao tặng 100 suất quà.
Cho bà con nhân dân và các cán bộ chiến sĩ công an.